Tại Cộng hòa Séc, dư luận Séc nói riêng và EU nói chung đều ủng hộ việc ký kết và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa Liên minh châu Âu và Việt Nam được ký kết vào ngày hôm nay, 30 tháng 6 tại thủ đô Hà Nội.
Hai hiệp định này thì được kỳ vọng là sẽ góp phần tăng cường hợp tác thương mại giữa Việt Nam với EU, trong đó có Cộng hòa Séc.
Các chuyên gia kinh tế Séc nhận định EVFTA sẽ mang lại cơ hội to lớn để Việt Nam và Cộng hòa Séc thúc đẩy mở rộng hợp tác kinh tế thương mại song phương.
Một trong những lợi ích lớn nhất của EVFTA là việc xóa bỏ 99% các loại thuế quan, giúp tiết kiệm chi phí cho các nhà xuất khẩu.
Cũng như các nhà nhập khẩu của Việt Nam, Séc và EU.
Đặc biệt, EVFTA là hình mẫu lý tưởng của hiệp định thương mại tự do mà EU đàm phán ký kết với một số nước.
Đang phát triển.
Và có thể là hình mẫu cho việc đàm phán FTA giữa EU với các nước ASEAN khác như Indonesia.
Hiệp định EVFTA sẽ tạo điều kiện rất thuận lợi cho hợp tác kinh tế, thương mại giữa EU và Việt Nam.
Riêng với Cộng hòa Séc và Việt Nam.
Do hai nước vốn thiết lập mối quan hệ hợp tác lâu đời khá vững chắc.
Nên mọi hiệp định có hiệu lực, nó sẽ mang đến thêm nhiều lợi ích cho cả hai đất nước.
Hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và EU được ký kết và đi vào thực hiện.
Thì nó sẽ là một cái điều kiện rất là thuận lợi và rất là mới cho cả doanh nghiệp của hai nước.
Việt Nam cũng như là Cộng hòa Séc nói riêng và của châu Âu nói chung.
Bởi vì theo cam kết của cái hiệp định này.
Tất cả các dòng thuế gần như đã được trở về không.
Và điều đó có nghĩa rằng các sản phẩm của Việt Nam.
Trong đó đặc biệt là hàng phẩm, hàng hóa nông sản, thủy sản, hải sản.
Có điều kiện, cơ hội để tiếp cận.
Với lại thị trường của châu Âu.
Eu nói chung và Cộng hòa Séc nói riêng đều chủ trương thúc đẩy tự do hóa thương mại đa phương.
Vì EU được hình thành và phát triển trên cơ sở liên kết và tự do hóa thương mại.